Đến nay, diện tích cây mắc ca trên toàn tỉnh Lai Châu đạt trên 260 ha, trong đó có 10 ha đã cho thu hoạch.
Kết quả bước đầu cho thấy là cây mắc ca đang là triển vọng để thúc đẩy tái cơ cấu nông nghiệp theo hướng bền vững trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Theo đánh giá, Lai Châu có nền khí hậu và thổ nhưỡng phù hợp với trồng và phát triển cây mắc ca.
Đây là loại cây có giá trị dinh dưỡng và kinh tế cao.
Với tiềm năng đó, năm 2011, cây mắc ca được trồng thí điểm tại tỉnh Lai Châu.
Cho tới nay qua 6 năm, với việc tích cực chăm sóc và áp dụng các biện pháp kỹ thuật, bước đầu đã cho thấy hiệu quả và năng suất mà cây mắc ca đem lại. Hiện tại thì gia đình tôi là đang có 100 cây mắc ca như các đồng chí đã xem, 100 cây mắc ca thì bây giờ là năm nay thì là quả thì đậu là cũng tương đối nhiều. Thế còn đến bây giờ thì quả còn nhỏ, thế còn chờ đến khoảng tháng 9 tháng 10 còn cuối năm ấy, thì lúc bây giờ sẽ mới biết được hiệu chính thức của hiệu quả của nó. Đến bây giờ, đến năm nay là năm thứ ba ra quả và nó rất là sai theo cái tiến độ của từng năm một. Hiện tại cái đầu ra của cây mắc ca này nếu mà số lượng nhiều thì tôi thì cũng chưa biết, nhưng mà với như bây giờ thì không đủ để cung cấp tại cái thị trường.
Cây mắc ca trên địa bàn tỉnh Lai Châu có thể được trồng thuần hoặc trồng sen với cây chè.
Tại xã Bản Bo, huyện Tam Đường hiện có gần 2.000 cây, trong đó có nhiều cây đã cho ra quả.
Theo đánh giá của các chuyên gia, trồng cả thuần và trồng sen đều cho hiệu quả kinh tế cao.
Với loại cây trồng này. Điều kiện phát triển mắc ca ở Lai Châu là rất rộng rãi, phải không ạ? Chúng ta thấy những cái nương chè nó thoai thoải như vậy. Chúng ta đã thấy những nương chè mà trồng xen mắc ca rồi, rất tốt. Vừa chè.

tại xã bản bo huyện tâm đường hiện có gần hai cây trong đó có nhiều cây đã cho ra quả
Tỉnh Lai Châu cho biết sẽ xem xét đề ra những chính sách ưu tiên cho người trồng mắc ca cả về cơ chế lẫn đất đai.
Chủ trương của tỉnh tới đây là đẩy mạnh cái phát triển cây mắc ca trên địa bàn tỉnh ở những nơi có điều kiện thích hợp.
Hiện nay là tỉnh đang giao cho Sở Nông nghiệp cùng với sở ngành khẩn trương xây dựng cái đề án phát triển cây mắc ca.
Trong đó bao gồm là cả những cái hướng dẫn về kỹ thuật, cũng như là cái chính sách và cơ chế để hỗ trợ cho nông dân.
Cho các doanh nghiệp trong việc trồng rồi là chế biến, tiêu thụ sản phẩm mắc ca trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Với lợi thế về điều kiện tự nhiên, sự ủng hộ của nhân dân, doanh nghiệp cùng với những định hướng hỗ trợ của tỉnh Lai Châu và sự vào cuộc của các nhà khoa học.
Hy vọng cây mắc ca sẽ trở thành cây trồng chủ lực giúp cho bà con nông dân ở nhiều địa phương vươn lên làm giàu, phát triển kinh tế một cách hiệu quả.